Xây dựng hạ tầng logistics thông minh.
Hà Nội cung cấp dịch vụ tư pháp trên ứng dụng VNeID.
Kho hàng thông minh đầu tiên tại Việt Nam.
Đó là những nội dung chính sẽ có trong chương trình Chuyển động số tuần này.
Rất vui được gặp lại quý vị trong 15 phút của chương trình.
Thưa quý vị, hạ tầng logistics được ví như là huyết mạch của dòng chảy vật chất.
Có vai trò quan trọng trong việc kết nối, hỗ trợ và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Hiện nay, các doanh nghiệp thương mại điện tử và logistics lớn nhất thế giới.
Đều đã có mặt và hoạt động tại Việt Nam.
Điều này tạo ra áp lực cạnh tranh rất lớn cho các doanh nghiệp trong nước.
Đòi hỏi các doanh nghiệp Việt Nam phải đổi mới nhanh hơn.
Phải chuyển đổi số, thông minh hóa hệ thống mạng lưới.
Để tạo ra lợi thế cạnh tranh lâu dài.
Logistics ngày càng trở nên quan trọng trong chuỗi cung ứng do sự tăng trưởng kinh tế nhanh chóng. Năm
Năm 2019, tổng giá trị logistics toàn cầu đạt 6,6 nghìn tỷ đô la Mỹ với tốc độ tăng trưởng 9,1.
Trong đó, khu vực châu Á-Thái Bình Dương chiếm thị phần logistics lớn nhất.
Chủ yếu đến từ nhu cầu ngày càng tăng ở Trung Quốc.
Bên cạnh sự bùng nổ của khu vực bán lẻ, sự phát triển nhanh chóng của thương mại điện tử.
Cũng đã mang đến những cơ hội và thách thức cho ngành logistics toàn cầu.
Mặc dù có sự tăng trưởng nóng không ngừng.
Nhưng trong một báo cáo khác lại cho thấy có khoảng 12,6% nguồn lực logistics chưa được sử dụng.
Kho hàng không sử dụng và 20% lao động trong ngành logistics không có việc làm.
Tương tự như vậy với các quốc gia phát triển khác trên thế giới.
Logistics thông minh ra đời sẽ tạo điều kiện để phát huy tối đa các nguồn lực và nâng cao tính hiệu quả của dịch vụ.
Các thiết bị nhận dạng tần số vô tuyến RFID, phân tích dữ liệu lớn Big Data, trí tuệ nhân tạo AI.
Phối hợp với máy bay không người lái, robot tự động hóa, truy xuất nguồn gốc.
Tự ra quyết định thông minh trong các khâu thuộc quy trình logistics đã đem lại những hiệu quả tích cực.
Hiện nay, logistics thông minh đã được nhiều quốc gia hỗ trợ bằng hành lang pháp lý và các chính sách khác nhau.
Các quốc gia đang nỗ lực nhằm thúc đẩy sự phát triển của logistics thông minh.
Đáp ứng nhu cầu thương mại và sự phát triển công nghiệp toàn cầu.
Với thủ đô Hà Nội, logistics chủ yếu để đáp ứng một thị trường tiêu thụ lớn, sức mua mạnh.
Và thường xuyên. Vì vậy, trong khi logistics ở Hải Phòng hay Quảng Ninh gắn với các dịch vụ trung chuyển.
Thì ở Hà Nội chủ yếu là dịch vụ logistics chặng cuối.
Chính vì vậy, việc phát triển logistics ở Hà Nội cần một hướng đi hoàn toàn khác.
Quan trọng nhất là không thể áp dụng một bài toán cho cả ba khu vực, bởi vì mỗi một tỉnh.

Được cái vai trò của mình về logistics. Ví dụ như ở Hà Nội thì cái hướng phát triển logistics cho Hà Nội sẽ hơi khác biệt, bởi vì Hà Nội sẽ là cái vùng tiêu thụ và gần như nó sẽ là cái vùng tập trung rất là nhiều cho cái phát triển về thương mại điện tử.
Những năm qua tại Hà Nội đã xuất hiện hàng loạt doanh nghiệp cung cấp dịch vụ giao hàng chặng cuối.
Như GNT, Ecotrans, Giao hàng nhanh, Giao hàng tiết kiệm hay ProShip.
Riêng công ty giao hàng tiết kiệm đã phát triển tới 110 điểm giao nhận hàng trong thành phố Hà Nội.
Mỗi ngày ước tính gần 10 triệu đơn hàng được các doanh nghiệp này xử lý và giao tới tay người tiêu dùng.
Tuy nhiên, đại đa số các doanh nghiệp này vẫn chỉ ở quy mô vừa và nhỏ, chưa tương xứng với tiềm năng của thị trường.
Doanh nghiệp có quy mô lớn thì vẫn là còn ít.
Nếu như chúng ta so sánh với cùng cái khu vực mà tạm coi là đối trọng là ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc là Bình Dương ạ.
Và cái trung tâm logistics, tức là cái hạ tầng mà kho bãi.
Rồi các trung tâm phục vụ cho hoạt động logistics của Hà Nội.
Thì cũng rất là ít những cái khu vực mà có cái quy mô tương đối hoặc là quy mô lớn.
Hiện tại các doanh nghiệp logistics chặng cuối tại Hà Nội.
Vẫn đang hoạt động tương đối tự phát dựa trên nhu cầu của thị trường.
Tuy nhiên, để có thể phát triển một cách bài bản và bền vững.
Vẫn cần có những quy hoạch về hệ thống kho bãi, về hệ thống điểm giao dịch.
để có thể tối ưu hóa luồng phát tương đối của các doanh nghiệp này
Vận chuyển hàng hóa và giảm thiểu xung đột với giao thông công cộng.
Quan điểm của tôi là phát triển logistics của Hà Nội sẽ không giống Hải Phòng với Quảng Ninh.
Lúc đấy chúng ta sẽ quy hoạch thế nào để ở các cửa ngõ của Hà Nội.
Sẽ có những cái hub và cái logistics cho Hà Nội nó sẽ là logistics nội đô.
Làm thế nào để thực sự đẩy mạnh cái đấy.
Cùng với việc sắp xếp quy hoạch lại hệ thống logistics.
Và tăng cường đầu tư hạ tầng giao thông, cảng biển, kho bãi.
Một yêu cầu cấp thiết đặt ra là ứng dụng khoa học công nghệ.
Đặc biệt là chuyển đổi số để tối ưu hóa dòng vật chất lưu thông.
Cũng như tối ưu hóa hệ thống phương tiện và hạ tầng.
Trong dịch vụ logistics có 4 nhóm dịch vụ.
Là nhóm hạ tầng, nhóm vận hành, nhóm dịch vụ logistics và nhóm các dịch vụ hỗ trợ.
Trong đó không phải nhóm nào cũng cần thiết phải chuyển đổi số.
Cái parcel, tức là một cái bưu kiện.
Thì tương đương như vậy, đối với lại hàng lớn thì chúng ta sẽ phải vận hành 1 triệu tiêu.
Nhóm về cảng biển, nhóm về tàu biển.
Khi mà họ đã phải vận chuyển, làm sao để có thể tối ưu cái vị trí xếp đặt.
Các cái vị trí container họ có sở hữu 1.000 phương tiện vận tải.
Làm sao họ có thể tối ưu quãng đường và tối ưu tất cả các nguyên vật liệu đầu vào, đầu ra.
Cũng như là bố trí con người lái xe như thế nào.
Có thể nói chuyển đổi.

Xây dựng hạ tầng logistics thông minh là yêu cầu cấp thiết đối với các doanh nghiệp vận hành.
Và khai thác hạ tầng logistics để có thể cạnh tranh với các doanh nghiệp nước ngoài đang có mặt tại khu vực.
Tuy nhiên, cộng đồng doanh nghiệp logistics vốn đại đa số là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Không đủ nguồn lực để đầu tư phát triển các ứng dụng tiên tiến vào vận hành công việc.
Trước thực tế đó, Sở Công Thương Hải Phòng đã quyết định triển khai một hệ thống ứng dụng phần mềm điều hành logistics.
Dùng chung cho cả các doanh nghiệp.
Hiện tại bây giờ là mỗi một doanh nghiệp hay một đơn vị.
Họ đều sử dụng các cái nền tảng và các cái phần mềm đó khác nhau.
Thế thì như vậy là nó rất là lãng phí nguồn lực cho xã hội. Đấy.
Được biết thì Sở Công Thương đang có chủ trương là xây dựng một cái phần mềm, một cái app.
Để mà quản lý chung các hoạt động về lĩnh vực logistics trên địa bàn thành phố.
Và cũng như là các tỉnh ở trong khu vực.
thì tôi cho rằng đó là một cái phần mềm để quản lý chung các hoạt động về lĩnh vực logistics trên địa bàn thành phố

Doanh nghiệp không phải là tự xây dựng phần mềm hay không phải mua các phần mềm đơn lẻ.
Hệ thống hạ tầng cần được đầu tư và sắp xếp lại.
Định hướng phát triển logistics của Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Cần được phân vai, chuyên biệt hóa sâu sắc hơn nữa.
Cùng với đó là các nhiệm vụ thúc đẩy chuyển đổi số.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Hỗ trợ doanh nghiệp logistics phát triển.
Tất cả những mục tiêu đó cần được thực hiện một cách đồng bộ.
Với một tầm nhìn dài hạn và thiết thực.
Cùng với đó là sự vào cuộc một cách mạnh mẽ và thiết thực.
Của các tỉnh thành địa phương.
Tất cả nhằm hoàn thiện hệ thống.
Nâng cao chất lượng của dịch vụ.
Giảm thiểu thời gian.
Tiết giảm chi phí logistics.
Đặc biệt là cho doanh nghiệp sản xuất.
Để từ đó góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội.
Tăng trưởng mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Từ ngày 22 tháng 4.
Hà Nội bắt đầu triển khai thí điểm cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Trên ứng dụng định danh và xác thực điện tử.
VNEID cho công dân.
Cùng với Thừa Thiên Huế.
Hà Nội là một trong hai địa phương trên cả nước.
được chính phủ chọn làm thí điểm thực hiện công tác này

Việc thí điểm nhằm đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Tạo thuận lợi, giảm thời gian, chi phí xã hội cho người dân.
Nếu như trước kia.
Mỗi lần đến Sở Tư pháp xin xác nhận hồ sơ lý lịch.
Là nỗi ám ảnh với anh Đỗ Hoàng Nam.
Vì cảnh chen chúc chờ đợi.
Thì hôm nay mọi thao tác đều được đơn giản hóa.
Qua ứng dụng VNeID mức độ 2.
Anh chỉ cần 5 phút kê khai trên điện thoại.
Là hoàn thành thủ tục.
Hôm nay được các bạn hướng dẫn qua.
Ứng dụng VNeID.
Rất là tiện lợi, nhanh chóng.
Chỉ mất khoảng tầm 5 phút để nhập thông tin.
Cũng như là thanh toán tiện lợi.
Không giống như mình đến lấy.
Trực tiếp làm tại sở.
Trong ngày đầu tiên thí điểm.
Sở Tư pháp ghi nhận khoảng hơn 600 hồ sơ đăng ký thành công.
Yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Qua ứng dụng VNeID.
Bước đầu cho thấy các phương án, cách thức hỗ trợ người dân.
Đã nhanh chóng thuận lợi.
Tuy nhiên, một số trường hợp công dân còn gặp khó khăn.
Trong việc thanh toán lệ phí.
Khi chỉ có 7 ngân hàng liên kết để thanh toán qua ứng dụng này.
Mặc dù là ngày đầu tiên đi vào hoạt động.
Thế nhưng mà phần mềm ứng dụng VNeID.
Cũng khá là trôi chảy.
Nó cũng không gây quá nhiều khó khăn cho.
Người công dân và cán bộ trong quá trình nhập.
Tuy nhiên là cũng có.
Một số cái vướng mắc ở trong cái thủ tục thanh toán.
Vì cái lựa chọn số tài khoản.
Nó cũng hơi là một chút là phức tạp.
Đối với người dân.
Để thực hiện được trên cái phương thức cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Trên VNeID này.
Tạo điều kiện thuận lợi rất nhiều cho công dân.
Khi công dân tham gia trên cái phương thức.
Đề nghị cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Trên ứng dụng VNID.
Thì công dân chỉ việc rằng là.
Đã có 17 trường thông tin đã có sẵn cho công dân.
Công dân chỉ còn có từ 4 cho đến 5 trường thông tin.
Là công dân kê khai.
Hoặc công dân tích vào đó.
Theo thống kê của Sở Tư pháp Hà Nội.
Mỗi năm đơn vị này tiếp nhận khoảng 80.000 hồ sơ.
Đề nghị cấp lý lịch tư pháp.
Dù duy trì cả ba hình thức xử lý.
Là làm việc trực tiếp, trực tuyến và qua bưu điện.
Tuy nhiên, việc tiếp nhận hồ sơ qua đường bưu điện.
Và qua cổng dịch vụ công thành phố rất thấp.
Việc thí điểm triển khai qua ứng dụng VNEID.
Sẽ tạo thuận lợi hơn nữa cho công dân.
Họ chỉ cần kê khai 5 trường thông tin.
Chứ không cần kê khai hết theo mẫu.
Như trên cổng dịch vụ công trực tuyến toàn trình.
Vinamilk đã khánh thành nhà máy sữa tại Bình Dương.
Nhà máy sữa Vinamilk có hệ thống kho thông minh đầu tiên tại Việt Nam.
Kho có diện tích 6 hectare và 20 ngõ xuất nhập.
Có chiều dài 105 m, cao 35 m.
gồm 17 tầng giá đỡ.
Với sức chứa là 27.168 pallet.
Tương đương với 1.630.000 thùng sữa.
Có diện tích 20 hectare.
Nhà máy sữa Vinamilk xứng đáng được gọi là Mega.
Tức siêu nhà máy.
Bởi quy mô hiện đại, rộng lớn.
Và quy trình làm việc liên hoàn tự động.
Công suất thiết kế giai đoạn 1 của nhà máy là 400 triệu lít sữa một năm.
Tức bằng 9 nhà máy sữa hiện nay của Vinamilk gộp lại.
Hàng chục xe bồn lạnh chuyên dụng.
Chở sữa tươi nguyên liệu tới cung cấp cho nhà máy.
Trạm tiếp nhận sữa tươi nguyên liệu ở đây.
Có khả năng tiếp nhận 80 tấn sữa tươi mỗi giờ.
Sữa tươi khi chảy qua thiết bị đo lường.
Lọc tự động đạt tiêu chuẩn.
Sẽ nhập vào hệ thống ba bồn lạnh.
Mỗi bồn có dung tích 150 m khối.
Đây là hệ thống bồn sữa có sức chứa lớn nhất hiện nay tại Việt Nam.
Công nghệ sản xuất ly tâm tách khuẩn hiện đại.
Giúp loại bỏ 99,9% vi khuẩn trong sữa tươi nguyên liệu.
Đây là công nghệ mới của thế giới.
Được Vinamilk là công ty duy nhất tại Việt Nam sử dụng.
Công nghệ UHT tiệt trùng ở nhiệt độ cao 140 độ C.
Trong khoảng thời gian cực ngắn 4 giây.
Ở giai đoạn sau đó.
Giúp tiêu diệt toàn bộ vi khuẩn có hại còn lại trong sữa.
Giúp bảo đảm chất lượng sữa mà không cần sử dụng chất bảo quản.
Tất cả các hệ thống thiết bị, máy móc.
Đặc biệt là các robot LGV đều vận hành tự động.
Được điều khiển bởi hệ thống máy tính trung tâm.
Mỗi khâu trong quá trình sản xuất được giám sát.
Mọi thông số đều được theo dõi.
Bảo đảm khả năng truy xuất tức thì đối với bất kỳ sản phẩm nào.
Các robot tự động chuyển hàng thành phẩm vào kho.
Kho chứa pallet có công suất 27.168 lô chứa hàng.
Có khả năng ứng chịu động đất.
Hệ thống kho chứa và máy bốc dỡ EXIZ.
Công nghệ mới và tiên tiến nhất hiện nay.
Hệ thống này nhanh hơn, nhẹ hơn.
Tiết kiệm năng lượng hơn bất kỳ thế hệ máy.
Cùng tính năng nào trước đây.
Ở đây hệ thống xếp dỡ và vận chuyển pallet.
Theo dây định hướng RGV với 370 m đường dây.
Và 15 khay tải động.
Mỗi khay có khả năng mang hai pallet.
Hệ kho chứa pallet tự động tối ưu hóa không gian.
Trong đó có các băng tải hỗ trợ hoạt động bốc xếp.
Của người công nhân, tự động sắp xếp thứ tự.
Các pallet và có khả năng truy xuất pallet bất kỳ.
Tại khu vực xuất hàng.
Hệ thống phân loại pallet tự động.
Phân chia thành 16 làn theo nguyên lý.
Băng tải con lăn trọng lực.
Toàn bộ hệ thống được kiểm soát và quản lý.
Bằng một phần mềm lõi của SSI Schaefer.
Có tên gọi hệ thống quản lý kho hàng Walmart.
Việc ứng dụng công nghệ tự động.
Và tích hợp trên giải pháp tự động hóa.
Và hệ thống quản lý kho hàng Walmart.
Đã đưa nhà máy sữa Việt Nam.
Trở thành nhà máy hiện đại bậc nhất.
ghi dấu ấn Việt Nam.
Trên bản đồ ngành công nghiệp sữa thế giới.